Trong khi bốc dỡ cá trong hầm tàu cá tại cảng cá Sông Danh, xã Thanh Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Sáu ngư dân bị hôn mê do ngộ độc khí, trong đó một người tử vong.
Trước đó vào chiều ngày 15 tháng 5, tàu cá số hiệu QNG 97587 TS do ông Trần Văn Mẫn.
Chú ở thôn Tư Nghĩa, xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi làm chủ, cập cảng cá sông Danh để bán cá.
Sáu ngư dân sau khi xuống hầm cá bốc dỡ cá lên bờ thì có triệu chứng khó thở rồi bị hôn mê.
Một người tử vong tại chỗ là ông Lê Hùng ở thôn Quyết Thắng, xã Thanh Trạch, huyện Bố Trạch.
Các nạn nhân còn lại nhanh chóng được chuyển đến bệnh viện cấp cứu.